Đây là hàng trăm chai rượu hình linh thú.
Được một cơ sở có địa chỉ tại phường Phúc La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội sản xuất.
Dưới hình thức sang chiết rồi dán nhãn giả xuất xứ nước ngoài.
Chuẩn bị tuồn ra thị trường trong dịp Tết Nguyên đán.
Cơ sở này vừa bị phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an thành phố Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường số 26.
Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội triệt phá.
Mua những cái can rượu không rõ nguồn gốc.
Và những cái chai rượu whisky của nước ngoài.
Sau đó thì về thuê các cái cơ sở sản xuất thủy tinh.
Gia công các cái hình con giống.
Ví dụ như năm nay là chuẩn bị là năm con trâu.
Thì đối tượng thuê các cơ sở sản xuất thổi hình bình thủy tinh những con trâu.
Và sau đó thì về pha chế và san chiết.
Từ những cái chai rượu không rõ nguồn gốc.
Từ những can rượu không rõ nguồn gốc.
Đổ vào những cái chai rượu hình con giống đó.
Và dán tem nhãn của nước ngoài.
Sau đó thì bày giao bán ở trên Zalo và trên Facebook.
Chủ cơ sở được xác định là Tạ Tiền Mỹ.
Sinh năm 1984.
Theo lực lượng chức năng.
Đối tượng này nhận thấy.
Thị trường nổi lên mặt hàng rượu đóng chai.
Hình con trâu.

Tượng trưng cho con giáp năm 2000.
Nên đã tìm mua số lượng lớn.
Các chai thủy tinh.
Chai sứ hình linh thú.
Cùng tem nhãn được đối tượng mua trên mạng xã hội.
Sau đó mua loại rượu Black Lào.
Rượu không có nguồn gốc xuất xứ.
Để làm giả các sản phẩm thật.
Mang thương hiệu.
Sau khi làm giả.
Các đối tượng phân phối.
Và tiêu thụ chủ yếu.
Thông qua mạng xã hội Zalo.
Mỗi sản phẩm rượu.
Linh vật như thế này.
Đang được giao bán trên thị trường.
Có giá hơn 1 triệu đồng.
Rượu này là rượu hình.
Các con giáp linh vật.
Của các năm.
Mình nhập từ một công ty ở trong Sài Gòn ra.
Họ đưa ra đây cho mình.
Để mình chờ mình làm sản phẩm.
Cái tem mác đấy.
Thì cũng theo hình thức của trong Sài Gòn luôn.
Ở trong đấy nó.
Các cái cách.
Mà làm thành sản phẩm.
Sài Gòn họ.
Chủ yếu là Sài Gòn.
Trong Sài Gòn họ sản xuất ấy.
Những cái con giống.
Năm nay là phục vụ năm.
Thì đối tượng thổi.
Các con trâu.
Sau đó thì.
Đối tượng về pha chế.
Những cái rượu mà.
Mà đã mua trôi nổi trên thị trường.
Và về đổ vào.
Các cái bình thủy tinh đó.
Các cái chai con giống đó.
In tem nhãn.
Của nước ngoài.
Sau đó thì.
Giả là những cái rượu.
Cái hàng này.
Chủ yếu là để mình bày.
Mình trang trí cho nó.
Kiểu phong thủy.
Anh có biết rằng đấy là cái hành vi sản xuất rượu giả không? À, em có, giờ em.
Có biết.
Ngày 7 tháng 1.
Phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với công an huyện Đất Đỏ.
Phòng quản lý thị trường.
Triệt xóa thành công.
Một cơ sở sản xuất rượu giả.
Trưa ngày 6 tháng 1.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh.
Cùng công an huyện Đất Đỏ.
Phát hiện một xe ô tô biển kiểm soát.
Do Hồ Quốc Hùng.
trú tại huyện Đất Đỏ.
Chở theo hai người đàn ông khác.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Nên đã dừng xe.
Để kiểm tra.
Qua kiểm tra.
Lực lượng chức năng thu giữ.
Chai rượu nhãn xo.
Làm việc với lực lượng chức năng.
Người đàn ông tên Tống Văn Thế.
Thừa nhận là chủ số hàng trên.
Là rượu giả.
Đang trên đường đi giao cho khách hàng.
Kiểm tra khẩn cấp trụ sở công ty.
Do ông Thế làm chủ.
Đóng tại thị trấn Đất Đỏ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Nhiều chai rượu nhãn mác nước ngoài.
Cùng nhiều tem, nhãn, vỏ.

Cùng với đó.
Tình trạng vận chuyển rượu lậu.
Trên các tuyến quốc lộ.
Cũng ngày một phức tạp.
Mới đây, lực lượng cảnh sát giao thông.
Cửa Ô Hòa Hiệp, quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện bắt giữ.
Chai rượu mang nhãn hiệu Chivas.
Do tài xế container Phạm Ngọc Trường vận chuyển.
Không giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
ghiền mì gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn